Thưa quý vị, ngay sau đây sẽ là một số thông tin thời sự nổi bật.
Bắt đầu từ ngày hôm qua mùng 1 tháng 7 thì công dân Việt Nam ở trong nước và công dân Việt Nam ở nước ngoài.
Đã được cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip theo mẫu mới.
Mẫu hộ chiếu mới có nhiều cải tiến, không chỉ đẹp hơn về mặt giao diện mà còn được sản xuất in ấn bằng công nghệ hiện đại.
Tăng cường các yếu tố bảo toàn an và đảm bảo không để làm giả.
Ghi nhận trong ngày hôm qua, số lượng công dân đến làm thủ tục và nhận hộ chiếu đã tăng đột biến.
Lực lượng xuất nhập cảnh toàn quốc đã tiếp nhận hơn 17.920 hồ sơ đăng ký cấp hộ chiếu phổ thông.
Để tránh tình trạng công dân ồ ạt đến làm thủ tục cấp hộ chiếu, Cục Quản lý xuất nhập cảnh lưu ý.
Hộ chiếu mẫu mới cấp phát từ ngày 1 tháng 7 năm 2022 là hộ chiếu không gắn chip điện tử.
Công dân có hộ chiếu mẫu cũ và vẫn có thể tiếp tục sử dụng đến hết thời hạn ghi trong hộ chiếu.
Không nhất thiết phải đổi hộ chiếu theo mẫu mới.
Công dân không bắt buộc phải đổi hộ chiếu khi thay đổi căn cước công dân.
Trừ trường hợp đại sứ quán nước ngoài yêu cầu khi xin thị thực để xuất cảnh.
Công dân có căn cước công dân gắn chip điện tử nên nộp hồ sơ trực tuyến tại cổng dịch vụ công quốc gia.
Không cần đến nộp trực tiếp tại trụ sở cơ quan quản lý xuất nhập cảnh để giảm thời gian đi lại.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại